Đầu năm về tài lộc của 12 con giáp. Tuổi Tý, người tuổi Tý sẽ trải qua một năm 2022 có nhiều khởi sắc, thuận lợi hơn so với năm 2021.
Trước đó, nhờ cát tinh chiếu mệnh giúp hóa giải phần nào xui xẻo, nhất là khoảng thời gian nửa đầu năm.
Cần phải rèn luyện tính kiên nhẫn, nỗ lực hết mình để cải thiện vận khí.
Cơ hội sẽ đến với những người tuổi Tý vào nửa cuối năm nay.
Có thể là bắt đầu một công việc mới hoặc mở rộng việc làm ăn kinh doanh.
Dù không có hung tinh chiếu rọi nhưng vẫn bị một số sao xấu tác động.
Gây tổn hại đến sức khỏe.
Dễ ốm đau, bị thương nên cần đi đứng cẩn thận, tránh làm việc quá sức.
Năm nay chuyện tình cảm của người tuổi Tý không được tốt.
Gặp nhiều phiền muộn do cả yếu tố bên trong lẫn bên ngoài tác động.
Với những người độc thân, tình duyên vẫn khá lận đận.
Đối với những cặp đôi cũng khó tránh khỏi những cảm xúc tiêu cực.
Dễ nảy sinh cảm giác bị nửa kia làm phiền.
Bên cạnh đó, tuổi Tý cũng gặp khó khăn trong việc kết giao bạn bè.
Do bận rộn với những guồng quay của cuộc sống.
Những người tuổi Sửu sẽ trải qua một năm 2022 đầy hứng khởi.
Khi vận khí có sự khởi sắc rõ rệt.
Nhiều cát tinh tề tựu để hỗ trợ mạnh mẽ.
Công việc hanh thông thuận lợi hơn so với mọi năm.
Có nhiều cơ hội thăng tiến, mở rộng được nhiều mối quan hệ hợp tác làm ăn.
Mặc dù vẫn có thể gặp thách thức.
Nhưng nếu biết cách tận dụng các mối quan hệ xã giao với đồng nghiệp, đối tác.
Sẽ nhận được sự hậu thuẫn đắc lực.
Bên cạnh đó, người tuổi Sửu vẫn nên đề phòng những trở ngại.
Khi đưa ra những quyết định quan trọng trong năm nay.
Vận trình tình cảm của người tuổi Sửu trong năm nay khá suôn sẻ, tốt đẹp.
Các cặp đôi đang yêu sẽ có cơ hội kết hôn hoặc sinh con.
Những người tuổi Sửu sẽ có nhiều cuộc gặp gỡ chất lượng.
Mở rộng quan hệ xã giao và nhận được nhiều sự giúp đỡ từ bạn bè.
Người tuổi Dần có thể sẽ trải qua một khoảng thời gian khó khăn trong cuộc sống.
Tuy nhiên, những người tuổi Dần vẫn sẽ có nhiều cơ hội phát triển và thăng tiến trong sự nghiệp.
Chỉ cần hết sức cẩn thận khi ký kết các văn bản.
Năm nay sức khỏe của những người tuổi Dần không tốt lắm.
Do dành thời gian lao lực cho công việc.
Cần chú ý đến chế độ nghỉ ngơi hợp lý và đi khám sức khỏe định kỳ.
Để tránh những biến cố bất lợi.
Điều đáng tiếc là năm nay người tuổi Dần sẽ không gặp nhiều may mắn trong các mối quan hệ.
Người độc thân sẽ khó tìm được đối tượng phù hợp.
Do đó cần phải kiên nhẫn.
Tuy nhiên, người tuổi Dần sẽ có cơ hội giải quyết những mâu thuẫn, hiểu lầm với các thành viên trong gia đình.
Tuổi Dần cũng sẽ có nhiều cơ hội gặp gỡ những người bạn từ nước ngoài.
Những người có thể mang lại cho họ những ý tưởng và hiểu biết mới về cuộc sống.
Năm 2022 được dự đoán là một năm khá may mắn đối với tuổi Mão.
Đặc biệt là trong công việc.
Với thái độ tích cực, người tuổi Mão có thể nhận được sự hỗ trợ từ sếp.
Có cơ hội được tăng lương hoặc thăng chức.
Và tìm được nhiều nguồn cảm hứng, sáng tạo giúp nâng cao hiệu suất trong công việc.
Người tuổi Mão cũng cần nhanh nhạy nắm bắt những cơ hội xung quanh.
Để phát triển bản thân hơn nữa trong năm nay.
Năm 2022 mang đến vận đào hoa cực thịnh cho những người tuổi Mão đang độc thân.
Người tuổi Mão sẽ gặp gỡ được nhiều người mới.
Có khả năng sẽ tìm được nửa kia trong năm nay.
Các ứng dụng hẹn hò và những buổi tiệc tùng.
Có thể mang lại cho người tuổi Mão nhiều cơ hội hơn trong chuyện tình cảm.
Nhưng những ai đã có đôi có cặp cũng nên cẩn thận với sự may mắn này.
Tuy nhiên nếu cần vẫn giữ được tấm lòng chung thủy.
Hạnh phúc của người tuổi Mão sẽ ngày càng bền chặt và sắc son.
Năm nay thì những người tuổi Mão sẽ nhận được sự hỗ trợ.
Cả về vật chất lẫn tình cảm từ những người thân thiết.
Với sự giúp đỡ của họ, người tuổi Mão sẽ có cơ hội kinh doanh riêng.
Hoặc đạt được ước mơ của mình.
Tuy nhiên, người tuổi Mão cần phải cẩn trọng trong việc kết bạn.
Vì một số mối quan hệ mới có thể dẫn đến tổn thất tài chính.
Năm 2022 vẫn sẽ có những thách thức có thể khiến cho mọi chuyện trở nên khó khăn hơn.
Đối với những người tuổi Thìn.
Người tuổi Thìn nên thận trọng.
Và chú tâm vào công việc cũng như các mối quan hệ xã hội, kinh doanh.
Bên cạnh đó, người tuổi Thìn cũng cần quan tâm nhiều hơn đến sức khỏe của bản thân và gia đình.
Năm nay các mối quan hệ của người tuổi Thìn sẽ không mấy suôn sẻ.
Việc học hành có thể gặp suôn sẻ, may mắn.
Nhưng cần phải kiên nhẫn.
Tin tốt là những người tuổi Thìn sẽ có cơ hội đoàn tụ với bạn bè hoặc đồng nghiệp cũ.
Những người có thể mang lại cho họ nhiều cơ hội làm việc hơn.
Năm nay người tuổi Tỵ dễ bị họa thị phi.
Nên nhẫn nhịn.
Cần lưu ý giữ gìn giấy tờ chứng từ, hợp đồng.
Và thận trọng trong công tác giao dịch kinh doanh.
Tuy nhiên, do có không ít các tinh trợ mệnh.
Nên người tuổi Tỵ vẫn sẽ nhận được sự hậu thuẫn từ quý nhân.
Trong công việc, nam tuổi Tỵ sẽ có nhiều cơ hội gặp gỡ những người phụ nữ xuất sắc.
Họ cũng sẽ có cơ hội liên lạc với người yêu cũ.
Nhưng những người đã có mối quan hệ mới cần phải cẩn thận với điều này.
Điều mà tuổi Tỵ cần quan tâm hơn cả.
Chính là khả năng kiểm soát cảm xúc.
Tỏa căng thẳng của mình.
Người tuổi Tỵ cần học cách kiềm chế cơn nóng nảy của mình.
Để tránh xảy ra tình trạng tranh chấp với các thành viên trong gia đình.
Làm không khí gia đình trở nên căng thẳng.
Năm 2022 vốn là năm nhiều cát lành với tuổi Ngọ.
Vừa được tam hợp phù trợ.
Vừa có nhiều sao tốt chiếu rọi.
Mang tới vận may, phước lành.
Nên mọi việc đều hanh thông.
Trong năm Nhâm Dần, người tuổi Ngọ có đường công danh.
Hanh thông hơn hẳn, sự nghiệp thăng tiến.
phương diện tài chính của người tuổi tị
Cũng có nhiều chuyển biến tích cực hơn.
Không vất vả như trước.
Người tuổi Ngọ cũng sẽ có nhiều cơ hội tốt.
Để vun đắp các mối quan hệ xung quanh.
Và có nhiều cơ hội tham gia các hoạt động xã giao.
Nếu sở hữu một doanh nghiệp.
Người tuổi Ngọ cần liên hệ trực tiếp với khách hàng.
Người tuổi Ngọ nên tập trung nhiều hơn.
Vào công việc kinh doanh và các kế hoạch trong tương lai.
Trong năm Nhâm Dần.
Người tuổi Ngọ sẽ được bao quanh bởi nguồn năng lượng tích cực.
Và nhận được sự hỗ trợ trong công việc.
Từ bạn bè, đồng nghiệp và những người thân thiết.
Vận may của tuổi Mùi sẽ được cải thiện.
Sau một năm kỷ sửu đầy khó khăn.
Người tuổi Mùi có thể gặp một số khó khăn ban đầu.
Khi quyết định thực hiện những thay đổi lớn.
Nhưng nếu kiên trì.
Sự nghiệp sẽ có chuyển biến tích cực.
Có cơ hội thăng quan tiến chức.
Người tuổi Mùi cũng sẽ có thêm nhiều cơ hội.
Để xây dựng các mối quan hệ.
Nhờ tham gia nhiều hoạt động xã giao.
Trong năm Nhâm Dần.
Vận trình tình cảm của người tuổi Mùi khá tốt.
Những người vốn lận đận trong tình duyên.
Thì năm nay sẽ thuận lợi và ổn định hơn.
Có khả năng sẽ có một cuộc hẹn hò.
Đầy lãng mạn.
Đối với những người đã lập gia đình.
Thì gia đạo sắp sửa nhận nhiều tinh hỷ.
Đây là thời điểm thích hợp.
Để gia đình chào đón thêm một thành viên mới.
Hoặc chuyển đến một cơ ngơi mới.
Người tuổi Mùi cũng sẽ nhận được rất nhiều.
Sự giúp đỡ từ bạn bè.
Đặc biệt là với những ai muốn có một công việc mới.
Có thể xin lời khuyên.
Hoặc là nhận sự giúp đỡ từ bạn bè.
Năm 2022 được dự đoán.
Sẽ là một năm đầy biến động.
Hao tốn nhiều công sức, tiền tài.
Đối với người tuổi Thân.
Nếu có những dự định lớn trong năm nay.
Thì nên xem xét, bàn bạc kỹ lưỡng với những người xung quanh.
Bản thân tránh hấp tấp.
Đưa ra quyết định khiến cho mọi việc vỡ lở.
Tuổi Thân sẽ không gặp nhiều may mắn.
Trong các mối quan hệ trong năm nay.
Trong chuyện tình cảm xảy ra nhiều chuyện lặt vặt.
Khiến cho mối quan hệ xấu đi.
Đối với người còn độc thân.
Vận trình tình cảm tưởng chừng rất viên mãn.
Nhưng cũng không kéo dài được lâu.
Bên cạnh đó, những người tuổi Thân.
Cũng khó có cơ hội gặp gỡ và kết giao thêm bạn mới.
Năm 2022 sẽ là một năm tuyệt vời.
Đối với người tuổi Dậu.
Nỗ lực bỏ ra được đền đáp xứng đáng.
Sự nghiệp ngày càng rực rỡ.
Như mặt trời ban trưa.
Và có cơ hội thăng tiến trong công việc.
Và các mối quan hệ xã hội sẽ được cải thiện.
Có thể thấy trong năm.
Mọi sự đều rất ưu ái.
Với người tuổi Dậu.
Nếu tận dụng tốt những cơ hội và may mắn này.
Người tuổi Dậu hoàn toàn có thể thành công bứt phá.
Nam tuổi Dậu độc thân.
Có thể khó tìm được nửa kia phù hợp.
Do khá kén chọn.
Những ai đang trong mối quan hệ hẹn hò hay là hôn nhân.
Cần lưu ý dành thời gian nhiều hơn cho đối phương.
Hãy học cách lắng nghe.
Và chia sẻ nhiều hơn.
Nếu không sẽ dễ xảy ra tình trạng tranh chấp.
Thậm chí là ly hôn.
Tuy nhiên trong năm nay thì người tuổi Dậu.
Có khả năng gặp được quý nhân phù trợ.
Mang đến nhiều cơ hội cho sự nghiệp.
Bước sang năm Nhâm Dần.
Vận trình công danh, sự nghiệp của người tuổi Tuất khá may mắn.
Công việc thuận lợi.
Có nhiều cơ hội phát huy tài năng của bản thân.
Đặc biệt là trong lĩnh vực sáng tạo.
Do chịu không ít áp lực từ cuộc sống.
Nên đời sống tinh thần, sức khỏe cũng bị ảnh hưởng.
Người tuổi Tuất.
Nên chú ý điều chỉnh chế độ nghỉ ngơi hợp lý.
Những ai đã có bệnh nền.
Cần chú ý thăm khám sức khỏe thường xuyên.
Vận trình tình cảm của người tuổi Tuất trong năm nay khá bấp bênh.
Người độc thân.
Có khá ít cơ hội để gặp nửa kia như ý.
Đối với những người đã lập gia đình.
Thì nên cân nhắc phân bổ thời gian hợp lý hơn.
Hãy dành thời gian trò chuyện thường xuyên.
Và thể hiện sự quan tâm đến các thành viên trong gia đình.
Đây cũng chưa phải là một năm thuận lợi.
Nên người tuổi Tuất.
Cần tránh kinh doanh cùng bạn bè.
Năm Nhâm Dần.
Người tuổi Hợi được hỗ trợ đón nhiều cơ hội để phát triển.
Bao gồm cả việc tăng lương và thăng chức.
Nếu chuyển sang một công việc khác.
Tài năng sẽ sớm được mọi người nhìn nhận.
Nếu sở hữu một doanh nghiệp riêng.
Người tuổi Hợi sẽ có thêm nhiều cơ hội để hợp tác.
Nhưng cũng cần phải chú ý.
Và cẩn thận với những đối tác mới.
Hung vận tiềm mẩn cũng có thể kéo theo.
Nhiều mối nguy hại.
Mọi thứ vốn đang tốt đẹp.
Có thể sa sút bất cứ lúc nào.
Vậy nên, người tuổi Hợi nên chuẩn bị tinh thần.
Cho những tình huống bất lợi.
Hoặc là không được như ý.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Vận trình tình cảm của người tuổi Hợi không tốt.
Dễ xảy ra cãi vã.
Đặc biệt là trong tình yêu và hôn nhân.
Do các hung tinh chiếu mệnh.
Đời sống vợ chồng dễ xảy ra xung đột, cãi vã.
Nên hai bên cần bình tĩnh ngồi lại với nhau.
Để tìm ra hướng giải quyết.
Người tuổi Hợi có nhiều cơ hội kết giao với những người bạn mới.
Nhưng cần phải suy nghĩ kỹ.
Trước khi chấp nhận cơ hội kinh doanh.
Do họ đề xuất.
Vậy 12 con giáp đã rõ hơn về năm 2022 của mình chưa ạ?
Cả về sức khỏe.
Lẫn sự nghiệp.
Quý vị phải hết sức chú ý đấy nhé.
Thưa quý vị.
Bước sang năm mới Nhâm Dần 2021.
Dưới đây là ba con giáp.
Như hổ mọc thêm cánh.
Sự nghiệp có nhiều bước tiến đáng kể.
Sức khỏe và tài lộc tràn trề.
Xin được chúc mừng con giáp tuổi Hợi.
Con giáp tuổi Tỵ và con giáp tuổi Ngọ.
Đầu tiên hãy đến với con giáp tuổi Hợi.
Con giáp tuổi Hợi.
Theo tử vi 12 con giáp.
Những người tuổi Hợi được biết đến với tính cách đôn hậu.
Nhân từ vị tha.
Vẻ ngoài thì họ có vẻ mềm yếu.
Nhưng thực chất họ là người có sức chịu đựng.
Dẻo dai và giỏi thích nghi với hoàn cảnh.
Người tuổi này luôn cho rằng.
Khó khăn cũng là cơ hội.
Để họ học hỏi kinh nghiệm từ đó vững vàng hơn.
bước sang năm nhâm dần hai nghìn hai mươi
Con giáp tuổi Hợi được quý nhân ủng hộ.
Nên sự nghiệp thăng tiến rất nhanh.
Tốc độ phát triển không ngừng.
Người tuổi này được dự báo sẽ đạt thành tích tốt.
Trong sự nghiệp, lương thưởng tăng nhiều.
Trong khi đó thì họ được nhiều người giúp đỡ.
Nên ngày một trưởng thành.
Vững vàng trong công việc.
Con giáp này được trời ban sức khỏe dồi dào.
Tinh thần phấn chấn.
Nên mưu sự tất thành.
Trong năm 2022 thì sẽ là năm.
Mà người tuổi Hợi đạt được nhiều bước tiến trong sự nghiệp.
Con giáp tuổi Tỵ.
trong năm nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Vận trình của người tuổi Tỵ ngày càng suôn sẻ.
Họ dự báo sẽ đạt được những thành tựu.
như mong đợi trong vòng nửa đầu năm.
Người làm công ăn lương.
Có thể sẽ nhận được những dự án giúp gia tăng thu nhập.
Trong vòng vài tháng đầu năm.
Con giáp này đạt được thành tích tốt.
Lương thưởng tăng nhiều.
Người làm kinh doanh.
Cũng buôn may bán đắt.
Ký được nhiều hợp đồng hơn.
Các thương vụ diễn ra nhanh chóng, thuận lợi như mong đợi.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Người tuổi Tỵ chưa có công việc.
Hoặc là công việc bấp bên.
Cũng tìm được công việc phù hợp với bản thân.
Nâng cao thu nhập.
Cuộc sống khởi sắc đúng như mong đợi.
Con giáp tuổi Ngọ.
Theo tử vi 12 con giáp.
Những người cầm tinh con ngựa.
Là một trong số những con giáp.
Được dự báo sẽ thắng lợi lớn.
trong năm nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Con giáp này được biết đến.
Là người dám.
Nghĩ dám làm.
Có con mắt nhìn xa trông rộng.
Không những thế.
Họ còn là người cầu tiến.
Có mục tiêu.
Không chịu sống an phận thủ thường.
bước sang năm nhâm dần hai nghìn hai mươi
Đường công danh sự nghiệp của người tuổi Ngọ.
Ngày càng sáng lạng.
Họ gặp được những người thầy.
Người đồng nghiệp tốt.
Nên sẽ đạt được những thành tựu mới trong công việc.
Ngay cả khi gặp khó khăn.
Con giáp này cũng được quý nhân phù trợ.
Nên mau chóng chuyển bại thành thắng.
Người làm kinh doanh cũng buôn may bán đắt.
Một vốn bốn lời.
năm nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Sẽ là một năm may mắn với người tuổi Ngọ.
Con giáp này có tiền bạc rủng rỉnh.
Nụ cười luôn nở trên môi.
Và những thông tin chúng tôi đưa ra.
Chỉ mang tính chất là tham khảo.
Không đúng 100%.
Mà chỉ mong muốn đem lại niềm vui cho quý vị.
Vào đầu xuân năm mới.
Những ai không phải là những con giáp trên.
Thì cũng đừng buồn.
Mà hãy tự tạo ra cơ hội.
Cho chính bản thân của mình quý vị nhé.
Và chúng tôi cũng không quên đưa ra cảnh báo.
Cho quý vị trong năm 2022 này.
Với 12 con giáp.
Nên lưu ý giữ mồm miệng.
Thật chú ý đến sức khỏe trong năm nay quý vị nhé.
Tuổi Tý, tháng 4 và tháng 6 âm lịch.
Tháng 4 và tháng 6 âm lịch.
Trong tháng này thì bản mệnh.
Cần hết sức cẩn trọng.
Với các mối quan hệ xã giao.
Đề phòng gặp phải tiểu nhân.
Tháng 6 âm lịch cũng không phải là khoảng thời gian may mắn.
Với người tuổi Tý.
Công việc dễ xảy ra các vấn đề nghiêm trọng.
Và Tý không thể nào tránh khỏi trách nhiệm.
Tài lộc của con giáp này.
Cũng bị ảnh hưởng.
Thứ hai, tuổi Sửu.
Tháng 3, tháng 9 và tháng 12 âm lịch.
Trong tháng 3 âm lịch.
Thì tuổi Sửu gặp nhiều suy nghĩ.
Luẩn quẩn và bế tắc.
Sự bảo thủ khiến cho con giáp này.
Dễ đưa ra các quyết định sai lầm.
Gây hao tổn tiền bạc.
Trong khoảng thời gian này.
Tuổi Sửu nên bình tĩnh, hạn chế đầu tư mạo hiểm.
Bước sang tháng 9 âm lịch.
Tuổi Sửu dễ gặp mâu thuẫn.
Trong các mối quan hệ xã giao.
Áp lực công việc và cuộc sống.
Khiến cho trạng thái tinh thần của con giáp này bất ổn.
Bản mệnh dễ cáu giận.
Và có thái độ gây gắt với người xung quanh.
Đến tháng 12 âm lịch.
Tuổi Sửu phải chú ý đến sức khỏe.
Bản mệnh có thể gặp các triệu chứng.
Do thay đổi thời tiết hoặc là dị ứng.
Sức khỏe tinh thần cũng cần được chú ý hơn.
Tháng 2, tháng 4 và tháng 7 âm lịch.
Trong tháng 2 âm lịch.
Người tuổi Dần phải đương đầu với nhiều khó khăn.
Cả về công việc lẫn tài lộc.
Mọi thứ dường như đi lệch.
So với dự định ban đầu của con giáp này.
Bản mệnh cần phải vững tâm để vượt qua sóng gió.
Đây cũng là tháng có điềm báo.
Phá tài do tiêu pha nhiều.
Tháng 4 âm lịch.
Thì tuổi Dần có thể gặp trở ngại về mọi mặt.
Công việc khó khăn hơn.
Và hiệu quả làm việc cũng sa sút.
Tài chính bất ổn.
Tuổi Dần cũng cần chú ý đề phòng tai nạn thương tích.
Lừa đảo tiền bạc, mất cắp trong tháng này.
Tháng 7 âm lịch.
Là thời gian xung khắc với tuổi Dần.
Nên vận khí lao dốc.
Con giáp này gặp nhiều sự cạnh tranh.
Và áp lực trong công việc.
Và đây cũng là tháng mà hao tài tốn của nhất.
Của tuổi Dần.
Tuổi Mão, tháng 3 và tháng 8 âm lịch.
Vào tháng 3 âm lịch.
Tuổi Mão gặp nhiều khó khăn trong công việc.
Chỉ một sơ suất nhỏ cũng dẫn tới.
Những rắc rối dây chuyền.
Khiến cho quá trình nỗ lực của tuổi Mão.
Bị đánh giá sai lệch.
Tuổi Thìn, tháng 2 và tháng 10 âm lịch.
Tháng 2 âm lịch là thời điểm.
Mà tuổi Thìn dễ gặp sai sót trong công việc.
Tiểu nhân tranh thủ cơ hội.
Để ném đá giấu tay.
Tháng 10 âm lịch.
Cũng mang đến không ít rủi ro cho tuổi Thìn.
Mối quan hệ giữa con giáp này với bạn bè.
Dễ có xung đột, rạn nứt.
Để tránh khủng hoảng.
Tuổi Thìn nên kiềm chế cảm xúc của bản thân.
Chú ý thái độ và lời nói.
Đừng làm tổn thương nửa kia.
Công việc của tuổi Thìn trong thời gian này.
Cũng gặp nhiều áp lực.
Gặp phải không ít thị phi.
Tuổi Tỵ, tháng 1, tháng 7 âm lịch.
Ngay từ tháng đầu tiên của năm mới.
Tuổi Tỵ đã gặp phải điềm báo.
Thị phi bủa vây khắp nơi.
Con giáp này nên cẩn trọng từng lời ăn tiếng nói.
Trong công việc thì bản mệnh.
Tránh đưa ra những nhận định chủ quan.
Kẻo há miệng mắc quai.
Nên giữ thái độ khách quan.
Trung lập trong các vấn đề.
Tuổi Ngọ tháng 2, tháng 10.
Và tháng 11 âm lịch.
Tháng 2 âm lịch, tuổi Ngọ có thể gặp.
Một số vấn đề về tài chính.
Lúc này bản mệnh cần chú ý tới việc hợp tác làm ăn.
Tránh dẫn tới tranh chấp và hao hụt tài sản.
Tháng 5 âm lịch.
Là thời điểm mà các mối quan hệ của tuổi Ngọ.
Thiếu phần hòa hợp do tính khí thất thường.
Và sự nóng nảy của bản mệnh gây ra.
Bước sang tháng 11 âm lịch.
Tuổi Ngọ tiếp tục đối mặt với nhiều rắc rối.
Thị phi. Đây là lúc mà bản mệnh.
Không nên tọc mạch hay là xen vào chuyện.
Của người khác kẻo gây họa cho chính mình.
Túi Mùi, tháng 7.
Tháng 9 và tháng 11 âm lịch.
Tháng 7 âm lịch là thời điểm.
Mà vận khí của tuổi Mùi giảm sút nghiêm trọng.
Đây là tháng có điềm báo mất mát.
Do trộm cắp, bản mệnh cần chủ động.
Giữ gìn tài sản.
Tháng 9 âm lịch, vận khí của tuổi Mùi.
Cũng có biến động, dễ tái phát bệnh cũ.
Dù không quá nghiêm trọng.
Tháng 11 âm lịch là thời điểm.
Hung tinh chủ hao tài xuất hiện.
Tuổi Mùi sẽ phải chi tiêu nhiều hơn.
Trong tháng này.
Tuổi Thân, tháng 1, tháng 4.
Và tháng 7 âm lịch.
Tuổi thân phạm thái tuế lại gặp.
Tác động tiêu cực từ cục diện xung quanh.
Với tháng Giêng nên mọi việc diễn ra.
Không như ý muốn.
Con giáp này cần phải cẩn trọng trong lời nói.
Hành động bình tĩnh, tránh nóng vội.
Mà gây ra xung đột không đáng có.
Tuổi Dậu, tháng 2, tháng 5 âm lịch.
Theo tháng 2 âm lịch.
Tuổi Dậu gặp nhiều áp lực trong công việc.
Mọi chuyện tiến triển không được suôn sẻ.
Trong tháng này, gia đạo cũng có dấu hiệu lục đục.
Tiền bạc trong tháng kiếm được.
Nhưng tiêu cũng nhanh.
Tháng 5 âm lịch, tuổi Dậu gặp phải áp lực.
Và sự cạnh tranh vô cùng lớn trong công việc.
Thậm chí có người còn phải đối mặt.
Với nguy cơ bị sa thải.
Tuổi Tuất tháng 3, tháng 6.
Và tháng 9 âm lịch.
Tháng 3 âm lịch, vận trình tình duyên của người tuổi Tuất.
Đi xuống, mối quan hệ của các cặp đôi.
Gặp nhiều bất ổn.
Việc kiếm tiền trong tháng này cũng gặp khó khăn.
Tháng 6 âm lịch là thời điểm mà công việc rơi vào bế tắc.
Những việc tưởng chừng sắp hoàn thành.
Lại xảy ra sự cố.
Khiến cho nỗ lực của tuổi Tuất.
Trong thời gian trước đó coi như đổ sông đổ bể.
Tháng 9 âm lịch.
Tuổi Tuất cẩn trọng bởi nhiều tiểu nhân.
Có thể xuất hiện phá rối công việc.
Cản trở đường thăng tiến.
Tuổi Hợi, tháng 5 và tháng 8 âm lịch.
Trong tháng 5 âm lịch.
Tuổi Hợi cần cẩn trọng, tránh hành động nóng vội.
Kẻo chuốc lại phiền phức cho bản thân.
Mối quan hệ với đồng nghiệp.
Và cấp trên cũng không ổn thỏa.
Khiến cho năng suất làm việc của tuổi Hợi cũng bị ảnh hưởng.
Tháng 8 là thời điểm mà người tuổi Hợi.
Cần lưu tâm đến sức khỏe.
Tháng này cũng dễ vướng tai nạn, tổn thương.
Nguy cơ hao tổn tài chính cao.
Và nếu còn băn khoăn.
Màu sắc may mắn cho 12 con giáp.
mặc tích nguyên đán hai nghìn hai mươi hai
Thì đừng bỏ qua những thông tin này.
Hy vọng với thông tin trên sẽ thật sự hữu ích với bạn.
Tuổi Tý, màu sắc may mắn cho tuổi Tý.
Là màu trắng vượng tài lộc.
Màu xanh lam vượng sự nghiệp.
Màu tím tốt cho nhân duyên tình cảm.
Màu Kỵ năm 2000.
Những màu sắc kiêng kỵ mà người tuổi Tý.
nên tránh sử dụng trong năm hai nghìn hai mươi hai
Là đen và cam đậm.
Tuổi Sửu.
Màu sắc may mắn cho tuổi Sửu.
Trong năm Nhâm Dần.
Màu trắng, bạch kim vượng cho tài lộc.
Màu vàng nâu nhạt, kaki.
Vượng cho tình duyên.
Màu kỵ năm 2000.
Đó chính là màu hồng, màu tím.
Màu sắc may mắn cho người tuổi Dần.
Là màu cam vượng tài lộc.
Màu đen vượng sự nghiệp.
Màu xanh dương vụ tình cảm.
Mậu Kỵ năm 2022.
Là màu nâu, màu cà.

Màu sắc may mắn cho tuổi Mão.
Màu vàng vượng tiền tài.
Màu đỏ tốt cho sự nghiệp.
Màu hồng tốt cho tình duyên.
Màu trắng thì cầu sức khỏe và bình an.
Màu sắc kiêng kỵ, xanh dương, xanh xám.
Màu xanh lá cây vượng tài lộc.
Xanh lục vốn là màu sắc tượng trưng.
Cho sức sống mạnh mẽ sinh sôi.
Màu hồng thì vượng sự nghiệp.
Màu xanh dương vượng tình cảm.
Màu đen vượng sức khỏe.
Màu kỵ cho tuổi Thìn.
năm nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Bao gồm trắng, bạc.
Màu sắc phù hợp với tuổi Tỵ.
năm nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Màu xanh dương, xanh nước biển, vượng sự nghiệp.
Màu cam vượng tài lộc.
Màu xám lạnh, vượng tình cảm.
Màu vàng tươi vượng sức khỏe.
Màu kiêng kỵ, đỏ tía, đỏ nâu.
Màu bạc, bạch kim, vượng tài lộc.

Màu xanh xám, xám tro, vượng sự nghiệp.
Màu xanh lam, xanh da trời, vượng tình cảm.
Màu vàng vượng sức khỏe.
Các màu sắc kiêng kỵ.
Tím thẫm, hồng đất.
Màu sắc may mắn cho tuổi Mùi là màu đỏ, màu hồng.
Màu vàng, màu nâu và những màu thuộc bản mệnh như trắng, xám ghi cũng rất phù hợp cho người tuổi này.
Ngoài màu hồng còn có màu xanh lam, xanh lục đậm.
Cũng là màu may mắn cho người tuổi Dậu trong năm Nhâm Dần 2024.
Màu vàng đại diện cho sức khỏe, cuộc sống tràn đầy niềm vui.
Đồng thời mang đến sự lạc quan và là màu may mắn của người tuổi Tuất.
Bên cạnh đó, màu đen và xanh lam cũng thế.
Là màu sắc mang đến những may mắn trong năm Nhâm Dần cho người tuổi Tuất.
Màu trắng đại diện cho sự thuần khiết, tốt lành.
Giúp cho bạn gặp được nhiều may mắn và thuận lợi.
Cũng như có nhiều sự thành công trong công việc và học tập.
Các vấn đề khác trong cuộc sống nữa.
Màu xanh xám, tím hồng.
Cũng là các màu mang đến cho sự may mắn.
Dành cho người tuổi Hợi mà chúng ta nên quan tâm đến.
Và trên đây là những thông tin về màu sắc may mắn.
cho mười hai con giáp trong năm nhâm dận hai nghìn hai mươi hai
Hy vọng là với những thông tin trên.
Sẽ thật sự hữu ích dành cho các bạn nhé.
Trong dịp năm mới, điều gì là quan trọng nhất với tất cả mọi người?
Có lẽ trong những ngày Tết sắp tới.
Đi bất cứ đâu, bạn cũng sẽ nghe được câu chúc sức khỏe đầu tiên.
Có sức khỏe là có tất cả.
Câu nói ấy của ông cha ta đã chứng tỏ.
Được tầm quan trọng của sức khỏe đối với mỗi người.
Trên đây là những tổng hợp màu sắc, vận may, sức khỏe và tài lộc may mắn.
Đầu năm dành cho 12 con giáp trong năm Nhâm Dần.
Thông tin này chỉ mang tính chất tham khảo.
Bạn có thể ứng dụng màu sắc trong trang phục, thức ăn, phụ kiện.
Để đón được nhiều vận may cũng như cát lợi từ phong thủy hộp tuổi.
Còn bây giờ, chúc bạn năm mới vạn sự như ý, an khang thịnh vượng.
Và hẹn gặp lại các bạn trong bản tin cập nhật ca mắc COVID-19 tối nay.
phát sóng vào mười tám h các bạn nhé